Thưa quý vị, ngày hôm nay thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã luận tội đối với 8 bị cáo trong vụ thất thoát 5.518 tỷ đồng tại Ngân hàng Đông Á, Đông Á Bank.
Theo đó, ông Trần Phương Bình bị đề nghị mức án 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Theo Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố bị cáo Trần Phương Bình và đồng phạm là đúng người đúng tội, không oan sai.
Trong quá trình điều hành Đông Á Banh, bị cáo Trần Phương Bình có nhiều sai phạm trong việc cho các công ty của bị cáo Phùng Ngọc Khánh vay không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 5.518 tỷ đồng.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án.
Trần Phương Bình, cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á 20 năm tù, tổng hợp các bản án trước hình phạt chung là chung thân.
Phùng Ngọc Khánh, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần MNC từ 18 đến 19 năm tù, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù, buộc bị cáo Phùng Ngọc Khánh bồi thường 5.500 tỷ đồng cho Đông Á Bank.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Đông Á Banh, Sở giao dịch từ 8 đến 10 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 28 đến 30 năm tù, các bị cáo khác từ 6 đến 18 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Bình đang tiến hành tạm giữ hình sự đối với Dương Trung Dũng, trú tại thành phố Đồng Hới và Trần Thị Hồng, trú tại tỉnh Kon Tum về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận từ năm 2013 đến năm 2022, Dũng và Hồng đã dùng thủ đoạn gian dối bằng hình thức xin việc làm vào ngành công an, an ninh hàng không.
Xuất khẩu lao động, chiếm đoạt của hai bị hại ở Quảng Bình với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án đã xác định hai đối tượng còn lừa trên hàng chục người khác ở địa bàn tỉnh Quảng Bình chiếm đoạt số tiền trên 10 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng và thông báo ai là những bị hại hoặc những người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Thì trực tiếp đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình, đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hới, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để giải quyết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706G ở thôn Hòa Thắng, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thông báo đến các cá nhân tổ chức có đưa tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất cho trung tâm đăng kiểm 4706D để được bỏ qua lỗi an toàn kỹ thuật và môi trường của phương tiện.
Từ đó được cấp tem và giấy chứng nhận kiểm định thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk hoặc liên hệ điều tra viên số điện thoại 0911 311 379 để trình báo và sẽ được xem xét trong quá trình xử lý.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên phối hợp với các đơn vị vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7802D Phú Yên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm Bách Việt.
Địa chỉ tại km 48 + 450 quốc lộ 25, thôn Tân An, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, hoạt động từ tháng 10 năm 2020. Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 10 tháng 3 tại khu vực xã Phong.
Phú huyện Tân Lạc, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an tỉnh Hòa Bình đã bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Hai đối tượng là Hoàng Văn Cương, 31 tuổi và Nguyễn Thị Phương, 53 tuổi, đều trú ở phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Tăng vật thu giữ gồm 20 bánh heroin, một xe ô tô và một số tài liệu liên quan.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra công an tỉnh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trá Nga Khai, 38 tuổi, trú tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được khẩn trương điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua thì trên địa bàn tỉnh Hải Dương, tình trạng giới trẻ phạm tội về ma túy đang có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Trước tình hình trên thì Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đấu tranh, ngăn chặn nhằm vào nhóm đối tượng này để hạn chế điều kiện phát sinh các loại tội phạm khác.
Đầu tháng 2 năm 2023, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 5 đối tượng tuổi đời từ 17 đến 26 tuổi, gồm Phạm Ngọc Đồng, Vũ Nhật Anh cùng ở huyện Bình Giang, Vũ Quang Anh, Bùi Tiến Đạt cùng ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Văn Công Đức Trường ở huyện Lấp.
Vò tỉnh Đồng Tháp về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Tiến Đạt ở khu Trung, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang. Khoảng 22 giờ thì Đồng có rủ cháu và hai người bạn đi chơi, đi bay tại nhà nghỉ Tiến Đạt. Đến khoảng 23 giờ thì cháu có đặt mua ma túy thì.
Người ta ship đến cho cháu và đến khoảng 22 giờ, 23 giờ 45 thì có đến qua nhà nghỉ Tiến Đạt để chơi, tổ chức chơi cùng với 5 người bạn. Trước đó, Công an huyện Gia Lộc đã phát hiện bắt giữ 4 đối tượng trong vụ mua bán trái phép chất ma túy dạng cỏ Mỹ, gồm Trần Đức Thể ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, Lê Thanh Sơn, Phạm Tân Hoàng Minh cùng ở thành phố Hải Dương.
Riêng đối tượng Phạm Quang Thịnh sinh ngày 6 tháng 9 năm 2007 ở xã Dân Chủ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, tại thời điểm gây án chưa đủ 16 tuổi. Từ tháng 11 năm.
Đến ngày 1 tháng 2 năm 2023, thông qua mạng xã hội, Thể đã mua 2 đến 3 lần ma túy dạng cỏ Mỹ, mỗi lần từ 100 đến 200 gram với giá 1,1 triệu đồng trên 100 gram.
Sau đó về nhà trộn thêm thuốc lào hoặc xịt nước vào cho tăng khối lượng rồi giao bán tiếp với giá 1,5 triệu đồng 100 gram.
Minh, Sơn mua lại ma túy dạng cỏ mỹ của Thể, sau đó về tiếp tục chia nhỏ, đóng vào các túi ni lông để sử dụng và bán kiếm lời.
Mỗi túi nhỏ giá bán từ 100 đến 200.
mỗi túi nhỏ ra bán từ một trăm linh hai trăm linh nghìn đồng một túi
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện bắt giữ hơn 200 vụ, gần 270 đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó tập trung vào các hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các vụ này, số đối tượng liên quan tới giới trẻ chiếm phần không nhỏ trong cơ cấu tội phạm về ma túy.

trong đó tập trung vào các hành vi mua bán trái phép chân ma túy tăng trữ trái phép chân ma túy
Để phòng ngừa tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy, Công an tỉnh Hải Dương đã và đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật liên quan đến lĩnh vực này.
Trong đó tập trung nhóm đối tượng trẻ tuổi tại các trường học, trung tâm hướng nghiệp dạy nghề nhằm phòng ngừa, giảm tác hại cũng như những hệ lụy xấu phát sinh từ ma túy.
Đồng thời cũng đẩy mạnh công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, tập trung đấu tranh ngăn chặn với tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy liên quan đến giới trẻ với phương châm chặn cung, giảm cầu, giảm tác hại của ma túy nhằm tiếp tục duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Võ Việt Phát trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ công an, là đối tượng không có việc làm, để có tiền tiêu xài thì Phát đã dùng kìm cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào nhà bà Võ Thị Tòn ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng trị giá gần 300 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Trảng Bom xác định Phát là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, thu hồi một phần tang vật. Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Quý vị, chỉ vì một phút bốc đồng từ việc hàng xóm trong dãy trọ tổ chức ăn nhậu, dùng loa hát hò gây tiếng ồn đã dẫn đến hậu quả một người bị thiệt mạng.
Vào ngày 14 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ Lê Công Bình, 31 tuổi, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam về hành vi giết người.
Vào tối ngày 13 tháng 3, anh Mai Nhân Phương, 34 tuổi, quê tỉnh Đồng Nai, tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, cùng với anh Trần Văn Thắng, 32 tuổi.
Quê tỉnh Quảng Bình ngồi nhậu trước phòng trọ và có sử dụng loa kẹo kéo hát karaoke.
Đến khoảng 22 giờ, anh Bình ở cùng dãy trọ ra nói chuyện và đề nghị anh Thắng ngừng hát, tắt nhạc để đi ngủ.
Lúc này giữa Bình và anh Thắng xảy ra xô xát.
Trong lúc đánh nhau, Bình bất ngờ rút dao từ túi quần đâm một nhát trúng vùng cổ bên trái khiến anh Thắng tử vong tại chỗ.
Sau khi thực hiện hành vi, Bình đã đến công an phường Hòa Khánh Nam để đầu thú và khai báo toàn bộ sự việc.
Vụ việc hiện đang được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam đối với Khung Anh Tiền, 36 tuổi.
Chú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Khung Anh Tiền có vay tiền của anh Trần Thanh Lợi, chú cùng địa phương, nhưng đến hạn anh Lợi đã đòi nhiều lần mà tiền vẫn không trả.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Trong lúc Tiền đang ngồi ở chợ Rồng Riềng thì thấy anh Lợi đi đến gần.
Cho rằng anh Lợi kiếm mình để đánh nên Tiền đã lấy cây dao xông lên.
Chém liên tiếp trúng vào hai tay của anh Lợi, gây thương tích 35%.
Sau khi gây án, Tiên đến công an đầu thú.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Xuân Chiến, 19 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc.
Cơ quan công an cũng đã cho gia đình bảo lãnh một thiếu niên sinh năm 2010.
Trú tại huyện Vĩnh Cửu do thời điểm gây án chưa đủ 14 tuổi.
Theo hồ sơ công an, do không có nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài.
Hai đối tượng đã bàn bạc với nhau gọi điện thuê taxi để cướp tài sản.
Hai đối tượng gọi taxi của anh Đoàn Hải Anh, 36 tuổi, ngụ tại huyện Trảng Bom.
Đến đoạn đường vắng, đối tượng sinh năm 2010 yêu cầu tài xế dừng xe để vào nhà người quen lấy đồ.
Khi anh Hải Anh vừa bước xuống xe.
Thì Chiến đã đi xe máy từ phía sau dùng tuyếp sắt đánh vào người anh Hải Anh gây thương tích.
Rồi cướp một điện thoại di động, một ví bên trong có nhiều giấy tờ tùy thân và 5.900.000 đồng.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở của nhân viên cửa hàng.
Chỉ trong một ngày, Trần Ngân Quỳnh Hân, sinh năm 1985.
Chú thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã đến 6 cửa hàng Bách Hóa Xanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang trộm tài sản.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Long Xuyên đang tạm giữ hình sự Hân để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hân khai nhận vào khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 3.
Hân điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát đến cửa hàng Bách Hóa Xanh trên đường Hàm Nghi.
Thuộc phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên cửa hàng, Hân đã lấy trộm nhiều hàng hóa.
Rồi giấu vào váy đang mặc đi ra khỏi cửa hàng.
Bằng thủ đoạn trên, Hân tiếp tục đến cửa hàng Bách Hóa Xanh trên địa bàn các phường Bình Khánh, Mỹ Hòa, Đông Xuyên, Mỹ Quý để trộm cắp.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, Hân đến cửa hàng Bách Hóa Xanh tại phường Mỹ Thới trộm cắp thì bị nhân viên cửa hàng phát hiện.
Tổng giá trị tài sản đối tượng trộm được là trên 4 triệu đồng.
Ngoài ra Hân còn thừa nhận đã thực hiện hai vụ trộm khác trên địa bàn quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin, khi bị lực lượng công an vây bắt thì lao thẳng vào tổ công tác nhằm thoát thân.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào trưa ngày 12 tháng 3 tại bản Khổng Lào, xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tổ công tác công an huyện Phong Thổ phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sùng A Sình và Lý A Lâu.
Cùng chú tại huyện Phong Thổ đang điều khiển xe máy mang theo bốn bánh nghi là heroin.
Đầu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã rủ nhau mua 4 bánh heroin tại khu vực giáp danh giữa hai huyện Nậm Nhùn và Mường Tè, mang về xã Ba Vây Sử, huyện Phong Thổ bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Một thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thông tin ban đầu cho biết ông Ánh có liên quan tới sai phạm xảy ra tại dự án xây dựng khu đô thị thương mại, du lịch, nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư khi tiến hành thanh.
Tra dự án này. Dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư có quy mô hơn 3.595 hecta.
Trong đó diện tích thuê rừng trên 1.050 hecta với tổng vốn đầu tư lên đến 25.243 tỷ đồng. Thời gian dự kiến thực hiện từ năm 2010 đến năm 2018. Tuy nhiên tới nay dự án này mới chỉ xây dựng được vài công trình tạm và để rừng bị phá, lấn chiếm hàng trăm hecta.
Còn liên quan đến vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng. Cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ của một số cán bộ thuộc Chi cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng để cho một số đối tượng trong vụ án thành lập công ty ma chuyên mua bán trái phép hóa đơn.
Cứ kết quả điều tra vào ngày 13 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét nơi làm việc, chỗ ở của Nguyễn Đình Đương, Chi cục trưởng, Đỗ Thanh Hoài, nhân viên Chi cục thuế huyện Cát Hải vì hành vi nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự. Trong vụ án hình sự nêu trên.

cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ của một số cán bộ thuộc tri cục thuế huyện cát hải hải phòng để cho một số cán bộ thuộc tri cục thuế huyện cát hải
cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ của một số cán bộ thuộc tri cục thuế huyện cát hải hải phòng để cho một số cán bộ thuộc tri cục thuế huyện cát hải